Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống Cộng hòa Chile Michelle Bachelet đã thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì lễ đón trọng thể Tổng thống Cộng hòa Chile.
Sau lễ đón chính thức, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Chile Michelle Bachelet đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, lãnh đạo và nhân dân Việt Nam không bao giờ quên tình cảm đoàn kết.
Và sự ủng hộ quý báu của Tổng thống Michelle Bachelet dành cho Việt Nam từ trước tới nay.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần thứ hai của Tổng thống Michelle Bachelet diễn ra đúng vào dịp hai mốc kỷ niệm đáng nhớ.
Sau chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên vào năm 1977, chuyến thăm lần này đánh dấu chặng đường 40 năm Tổng thống Michelle Bachelet gắn bó với Việt Nam.
Có nhiều đóng góp quan trọng đối với quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Chile.
Chuyến thăm lần này cũng diễn ra vào đúng 10 năm sau khi Việt Nam và Chile thiết lập khuôn.

cộng hòa chủ tịch nước trần đại quang
Được quan tâm thúc đẩy phát triển. Lãnh đạo hai nước đã trao đổi thống nhất về các biện pháp nhằm tiếp tục tăng cường quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước thời gian tới trên các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại và đầu tư, trong đó ưu tiên tập trung khai thác tiềm năng, thế mạnh và tính bổ trợ lẫn nhau của nền kinh tế hai nước như sản xuất và chế biến nông thủy hải sản, xây dựng, cũng như trên các lĩnh vực văn hóa, giáo dục đào tạo, du lịch. Sau khi hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Chile Michelle Bachelet đã chủ trì họp báo chung, thông báo kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn Tổng thống Michelle Bachelet và chính phủ Chile đã tích cực thúc đẩy ký kết bản ghi nhớ về chăm sóc trẻ em.
Nhất là đối với trẻ em là nạn nhân chất độc da cam ở Việt Nam.
Tình đoàn kết và sự hợp tác của Chile là nguồn động viên quý báu đối với các nạn nhân chất độc da cam.
Đồng thời góp phần hỗ trợ Việt Nam tiếp tục nỗ lực khắc phục hậu quả chiến tranh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn Tổng thống Michelle Bachelet và chính phủ Chile đã hợp tác chặt chẽ và tích cực ủng hộ Việt Nam đăng cai năm APEC 2000.
nói chung và tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 25 tại Đà Nẵng nói riêng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết hai nhà lãnh đạo cũng đã trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Chia sẻ lập trường ủng hộ giải quyết các tranh chấp về chủ quyền bằng biện pháp hòa bình.
Tôn trọng luật pháp quốc tế. Tổng thống Michelle Bachelet bày tỏ vinh dự sang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần thứ hai trên cương vị Tổng thống Chile.
Trân trọng cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu, thân tình của nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn.
Tổng thống Michelle Bachelet gửi lời chia buồn với nhà nước và nhân dân Việt Nam về những thiệt hại to lớn về tính mạng con người và tài sản.
Do bão số 12 gây ra tại các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên và Nam Trung Bộ.
Khẳng định Chile sẵn sàng hợp tác.
Chia sẻ với Việt Nam trong việc khắc phục hậu quả do mưa bão vừa qua.
Tổng thống Michelle Bachelet nhấn mạnh, bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực trẻ em và thanh thiếu niên được ký kết trong chuyến thăm này có ý nghĩa đặc biệt đối với Chile.
Y en un ámbito más social y humano, destacar Đối với chúng tôi thì bản ghi nhớ mà chúng ta vừa ký về hợp tác trong lĩnh vực trẻ em và thanh thiếu niên giữa hai nước có ý nghĩa đặc biệt đối với chúng tôi. la debe ser.
Hiệp định này là đánh dấu sự cam kết mạnh mẽ trong hợp tác song phương trong việc bảo vệ trẻ em, đặc biệt đối với những trẻ em Việt Nam bị ảnh hưởng.
Nặng nề bởi chất độc màu da cam.
Trong khả năng của mình, chúng tôi sẽ kêu gọi cộng đồng quốc tế nâng cao ý thức, cảnh báo thảm họa chất độc này gây ra cho nhân loại.
Trước cuộc họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Michelle Bachelet đã ký tuyên bố chung Việt Nam Chile.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa Việt Nam và Chile.
Đó là bản ghi nhớ giữa chính phủ hai nước về hợp tác trong lĩnh vực trẻ em và thanh thiếu niên.
Hiệp định hợp tác về hoạt động có thu nhập cao cho thân nhân cán bộ ngoại giao, lãnh sự, nhân viên và kỹ thuật viên các cơ quan đại diện, cơ quan lãnh sự và tổ chức quốc tế.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Học viện Ngoại giao hai nước.
Sáng cùng ngày, Tổng thống Chile Michelle Bachelet đã tới đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm nhà sàn Bắc Hồ.
Đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.